Tối ngày 1 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã khai mạc Hội chợ đặc sản vùng miền Việt Nam 2000.
Hội chợ đặc sản vùng miền Việt Nam là sự kiện được tổ chức thường niên từ năm 2000.
Đến nay, hội chợ đã dần được nâng lên về chất lượng và quy mô, trở thành sự kiện xúc tiến thương mại có uy tín, thu hút sự hưởng ứng và tham gia của đông đảo các tỉnh, thành phố.
Năm nay đã có 250 gian hàng của gần 200 đơn vị, doanh nghiệp đến từ hơn 50 tỉnh, thành phố trong cả nước đến tham gia hội chợ.